Thưa quý vị, một thông tin về thời tiết mà chúng tôi mới cập nhật.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày hôm nay mùng 5 tháng 9 lại xuất hiện áp thấp nhiệt đới hoạt động trên vùng biển phía đông đảo Luzon, Philippines.
Vào hồi 13 h ngày 5 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 124,2 độ Kinh Đông, cách đảo Lưu Dông khoảng 220 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 13 h ngày 6 tháng 9, vị trí tâm bão cách tỉnh Phúc Kiến Trung Quốc khoảng 410 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
đến mười ba h ngày sáu tháng chín vị trí tâm bão cách tỉnh phúc kiến trung quốc khoảng bốn trăm mười km về phía đông nam